Bác sĩ chuyên khoa 2 Trà Ánh Duy, Trung tâm Sức khỏe Nam giới Miền Heo cho biết, xét nghiệm ghi nhận người bệnh bị tụ máu vùng quy đầu do hút chân không quá lâu và vỡ tinh mạch nông dương vật gây sưng bầm.
Bệnh nhân cho biết đã chi 1,2 triệu đồng mua máy hút chân không sau khi được quảng cáo tăng kích thước dương vật an toàn và hiệu quả.
Người bán giới thiệu cơ chế bơm hút chân không làm dẫn đảo các tế bào trên thân dương vật, giúp to và dài hơn.
Người dùng chỉ cần tập 15 phút mỗi ngày, sau khoảng 3 tháng cậu nhỏ có thể kéo dài từ 4 đến 6 cm.
Không ngờ thanh niên mới dùng vài lần, bộ phận sinh dục đã xuất hiện các triệu chứng bất thường.
Bác sĩ Duy nói may mắn bệnh nhân được điều trị sớm nên không để lại di chứng.
Đồng thời, bác sĩ cũng cảnh báo máy hút chân không không có tác dụng làm tăng kích thước cậu nhỏ.
Loại máy này được các bác sĩ chỉ định dùng trong điều trị dối loạn cương dương mức độ nặng khi bệnh nhân không thể đáp ứng với thuốc điều trị.
Tuy nhiên, dụng cụ phải được bác sĩ hướng dẫn sử dụng một cách chi tiết nhằm tránh hậu quả đáng tiếc có thể xảy ra.
Mới đây, một thanh niên 26 tuổi đến trung tâm khám vì đau, chảy sức dương vật.
Trước đó anh này mua trên sàn thương mại điện tử một máy hút chân không giá gần 2 triệu đồng.
Máy được quảng cáo có thể chữa được các bệnh sinh lý ở nam giới nhằm tăng cường lưu thông máu ở dương vật.
Kết quả, anh càng dùng tình trạng rối loạn cương dương càng trở nên tệ hơn.
Các bác sĩ đánh giá dương vật bị chảy xây sát do áp lực của hút máy.
Bệnh nhân chưa sử dụng đúng cách, người bệnh được tầm soát nguyên nhân dối loạn cương dương để điều trị tốt hơn.
Đã có rất nhiều trường hợp cả bác sĩ để cầu cứu cậu nhỏ vì sử dụng máy massage.
Máy hút chân không dương vật để tăng kích thước và đặc biệt lại mua trên mạng xã hội.
Nhộn nhịp thị trường làm to cậu nhỏ.
Bên cạnh máy hút chân không, máy massage giúp nam giới tăng kích thước cậu nhỏ, kéo dài trong thời gian quan hệ.
Giúp cánh mày râu tự tin chiều lòng đối tác.
Chỉ cần chăm chỉ tập luyện mỗi ngày 15 phút buổi sáng, sau tập luyện một tháng chăm chỉ, cậu nhỏ sẽ có kích thước thay đổi đáng kể.
Sau 3 tháng tập luyện, dương vật có thể kéo dài từ 4 đến 6 cm.
Đây đều là những dòng giới thiệu quảng cáo của những sản phẩm máy massage làm tăng kích thước dương vật đang được bày bán trên thị trường.
Với sản phẩm này, nam giới có thể tự sử dụng tại nhà với những bước hướng dẫn rất đơn giản.
Mỗi sản phẩm có giá từ 700.000 đồng cho tới vài triệu đồng, đủ các chất liệu, được giới thiệu là hàng xách tay từ nhiều nước.
Thực tế, không ít nam giới đã tự sử dụng máy massage làm tăng kích thước cậu nhỏ.
Phải nhập viện trong tình trạng tụ máu, sưng phù hay thậm chí là hoại tử.
Bác sĩ Vũ Thái Hoàng, khoa ngoại tiết niệu, Bệnh viện Quân y 175 tp hcm cho biết.
Khoa cũng đã từng điều trị với một số quý ông gặp biến chứng sau khi sử dụng máy massage dương vật mua trên mạng xã hội.
Độ tuổi thường gặp nhất đó là từ 20 đến 25, độ tuổi đang rất quan tâm về vấn đề tình dục và có điều kiện về kinh tế.
Các biến chứng hay gặp ở những người sử dụng đó là đứt dây hãm vùng quy đầu, còn gọi là dây thắng dương vật.
Nguyên nhân chủ yếu là do bệnh nhân thủ dâm quá mạnh hoặc do bị dị ứng.
Viêm nhiễm vùng quy đầu do sử dụng chất xúc tác, hóa chất, chất bôi trơn có trong máy massage mà không được đảm bảo chất lượng vệ sinh.
Bác sĩ Nguyễn Văn Đức, khoa phẫu thuật tiết niệu năm học, Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn cũng chia sẻ.
Mới đây cũng đã điều trị cho một nam bệnh nhân 30 tuổi phải nhập viện trong tình trạng dương vật sưng tím, tụ máu sau khi dùng máy massage tăng kích thước.
Nam bệnh nhân này đã tự mua máy massage về sử dụng trong suốt một tháng.
Bác sĩ Đức cho hay, may mắn bệnh nhân nhập viện sớm, dương vật chưa bị tổn thương nặng nề như hoại tử, vẫn chưa cần phải phẫu thuật.
Dương vật của bệnh nhân bị tụ máu, sưng phù có thể để lại những ảnh hưởng đến sức khỏe tình dục sau này như rối loạn cực khoái và giảm ham muốn tình dục.
Phóng đại công dụng chưa có nghiên cứu cụ thể.
Các bác sĩ cho biết, bản chất của máy massage tăng kích thước dương vật là đưa dương vật tiếp xúc với máy massage với nhiều cách kích thích khác nhau.
So với trước đây thì hiện có nhiều người trẻ sử dụng đồ chơi tình dục hơn, tiếp cận qua mạng xã hội dễ dàng hơn.
Tuy nhiên, hàng đặt qua mạng thường không đảm bảo chất lượng.
Người dùng chỉ đọc hoặc nghe tư vấn hoặc bạn bè rỉ tai nhau.
Những chiếc máy này thường là quảng cáo sẽ luyện tập cho dương vật để tăng kích thước, tránh xuất tinh sớm, kéo dài cuộc yêu.
Nhưng điều này là không đúng về mặt y học cũng như chưa có bằng chứng khoa học.
Trong khi đó, bác sĩ cho biết thêm, có một số phương pháp có thể giúp làm tăng kích thước cậu nhỏ một cách tự nhiên như.
Bổ sung các loại thực phẩm, luyện tập thể dục thể thao.
Mặc dù chưa được nghiên cứu cụ thể, nhưng những phương pháp này tốt cho bộ phận sinh dục phát triển ở mức độ dậy thì.
Tập luyện bằng massage bằng tay cũng không phải là thủ dâm.
Nếu sử dụng các loại máy massage, máy hút chân không tăng kích thước được quảng cáo thì cũng phải đúng kỹ thuật và được sử dụng theo đúng chỉ định của bác sĩ.
Nếu hút áp lực quá mạnh có thể gây ra bầm tím, sưng phù, đặc biệt phải sử dụng mục đích, không sử dụng để thủ dâm.
Tình trạng nhiễm trùng thường do quá trình phẫu thuật, dụng cụ không đảm bảo cũng như không tuân thủ các quy tắc vô khuẩn hoặc chăm sóc vết thương sau phẫu thuật không tốt.
Gắn bi và dương vật hay còn gọi là găm bi, độn bi, cấy bi, lắp bi đang là một trong những khoa học can thiệp ngoại khoa trực tiếp vào cơ quan sinh dục của nam giới. Can thiệp này được coi là một trong những hình thức thẩm mỹ ở vùng kín ở nam và đang ngày càng phổ biến.
Hiện nay, cấy bi vào dương vật là một tiểu phẫu nhỏ nhằm gắn các viên bi nhỏ xuống dưới lớp da.
Những viên pin này có cơ chế hoạt động giống như con lăn dọc, tạo ra sự trả sát, tăng khoái cảm khi quan hệ tình dục.
Bạn tình cũng có thể cảm nhận được sự khác biệt về kích thước, dễ dàng đạt được khoái cảm.
Gắn bi được rất nhiều nam giới coi là một phương pháp giúp tăng cao bản lĩnh phái mạnh trong chuyện yêu, từ đấy tự tin hơn trong cuộc sống, nhất là trong đời sống vợ chồng.
Một câu hỏi rất nhiều người băn khoăn, vậy thực sự gắn bi hoặc dị vật vào dương vật sẽ giúp tăng kích thước và tăng khoái cảm?
Rất nhiều người cho rằng để tăng kích cỡ dương vật bằng cách cho các dị vật hoặc bơm các chất lỏng vào cuộc quý sẽ tăng khoái cảm khi quan hệ tình dục.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia nam học, hiện nay chưa có minh chứng nào về khoa học khẳng định việc cắn bi vào dương vật sẽ làm tăng khoái cảm ở nữ giới và tăng kích thước.
Trong khi đó đã có rất nhiều trường hợp dương vật có bi gây đau cho nữ giới khi quan hệ tình dục.
Đây cũng là nguyên nhân dẫn tới các bệnh viêm nhiễm phụ khoa.
Tình trạng nhiễm trùng thường do quá trình thủ thuật, dụng cụ không đảm bảo, không tuân thủ tốt các quy tắc vô khuẩn, việc chăm sóc vết thương sau phẫu thuật cũng không tốt.
Biến chứng thường gặp nhất khi cấy, cài dị vật vào dương vật đó là nhiễm trùng dương vật, thủng niệu đạo, cương đau dương vật kéo dài, cong vẹo dương vật, xơ hóa vật hang.
Nhiều trường hợp nam giới cải dị vật vào cậu nhỏ đã gặp biến chứng như thủng vật hang chảy, hoại tử dương vật, thậm chí phải cắt cụt dương vật, gây nhiễm khuẩn trong máu.
Ngoài ra, dị vật còn có thể gây đau đớn cho bạn tình khi quan hệ như thủng âm đạo, gây rách tình sinh môn.
Bên cạnh đó, hậu quả của việc cho dị vật vào dương vật luôn tiềm ẩn rất nhiều nguy cơ nhiễm trùng cao cho nam giới, dễ lây lan mắc các bệnh lây truyền qua đường tình dục như HIV, thậm chí có rất nhiều trường hợp gặp biến chứng gây hoại tử da rất nặng nề.
Quá trình tiến hành gắn bi vào cổ quý mà các dụng cụ y tế, các viên bi không được tiệt khuẩn, đảm bảo vô khuẩn thì vết mổ sẽ bị nhiễm trùng, vi khuẩn dễ dàng tấn công, từ đó gây một số bệnh viêm nhiễm đường tiểu, viêm tinh hoàn.
Khi dương vật bị nhiễm trùng nhưng do ngần ngại xấu hổ, rất nhiều người đã ngại đi khám tại cơ sở y tế. Chính vì vậy đã để lại biến chứng nặng nề là phải phẫu thuật hoặc cắt đi hầu hết dương vật.
Điều này rất dễ xảy ra. Tác nhân bởi dương vật bị hoại tử và áp xe sẽ dẫn tới vô sinh ở nam giới.
Hiện tại, việc phẫu thuật gắn bi, gai dị vật và dương vật chỉ được thực hiện tại nhà hoặc các phòng khám tư nhân.
Tại cơ sở y tế uy tín hay các bệnh viện có chuyên khoa nam học thì các bác sĩ lại đang bận rộn với việc phải tháo bi ra khỏi dương vật cho các quý ông.
Quy trình gắn bi vào dương vật không đảm bảo an toàn nên khi vận động khiến viên bi lệch đường dây, thậm chí làm cho bao cao su bị căng, bị thủng khi quan hệ quá thô bạo.
Đây là nguyên nhân gây ra bệnh viêm nhiễm phụ khoa ở phụ nữ, bệnh xã hội rất nguy hiểm.
Bác sĩ khuyên mọi người không nên tùy tiện đặt những vật thể lạ không đảm bảo vào cơ thể và dương vật.
Khi có bất kỳ dấu hiệu bất thường gây khó chịu, cần đến ngay những cơ sở y tế uy tín để được chẩn đoán điều trị sớm, đạt được hiệu quả tốt nhất.
Nếu thực sự có nhu cầu, bệnh nhân có thể tìm đến cơ sở y tế uy tín, có chuyên khoa nam học để giúp cải thiện kích cỡ dương vật.
Có thể giải phẫu tạo hình nếp sơ, tạo nếp gấp, độn mỡ dưới da dương vật, đặt vật giả silicon vào vật hang.
Các phương pháp này đều được dựa trên giải phẫu học của dương vật.
Vì vậy, tùy từng bệnh nhân, bác sĩ sẽ tư vấn biện pháp phù hợp.
Tuy nhiên, cần phải lựa chọn cơ sở y tế uy tín để tránh những biến chứng như nhiễm trùng, chảy máu.